Tại sân bóng đá Tao Đàn, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khai mạc giải bóng đá Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh Huba Football Tona Cup 2000.
Khởi tranh từ ngày 9 tháng 9 năm 2018, Huba Football Tona Cup 2018 quy tụ 71 đội tham gia thi đấu đến từ các doanh nghiệp, các hội.
Câu lạc bộ doanh nghiệp hội viên Huba và các cơ quan, đơn vị trên địa bàn thành phố.
Các đội được chia thành 16 bảng thi đấu vòng tròn một lượt. Mỗi bảng chọn hai đội có thành tích cao nhất vào thi đấu vòng 1 64, 1 32, 1 16, tứ kết, bán kết và chung kết.
Chúng tôi hy vọng rằng là tiếp nối thành công cũng như là truyền thống của mùa giải đầu tiên thì cũng mong là các cầu thủ thì mình thi đấu tinh thần thể thao cao thượng, chuyên nghiệp và fair play. Mong các đội bóng là mình tập trung vào chuyên môn và thông qua giải thì mình có tăng cường sự học hỏi, giao lưu và kết nối với các doanh nghiệp tham gia cũng như là các hiệp hội trong hiệp hội con trong Cuba.
Giải bóng đá Huba 2018 cũng như là Huba Football là một cái thương hiệu Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố, nó là một cái cầu nối, là một cái sự mà liên kết giữa các doanh nghiệp với nhau.
Và đặc biệt nó là môn thể thao dành cho cán bộ công nhân viên của các doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Trên 5 triệu cán bộ công nhân viên đang hoạt động cho các doanh nghiệp, các nhà máy xí nghiệp.
Của các doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh. Nó làm cho các doanh nghiệp lại gần nhau hơn, mặc dù ở mỗi cái khoảng cách rất là xa.
Và cái sự kết nối này nó tạo ra những cái chương trình xúc tiến thương mại qua thể thao.
Và nó tạo ra cái sự gắn kết về quản trị, về quản lý qua thể thao.
Và nó tạo ra những cái lợi nhuận, những cái đóng góp về kinh tế với thành phố cũng qua thể thao.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn giải đấu sẽ được tổ chức thường niên, từng bước xây dựng Huba Football.
Thành một thương hiệu phong trào thể dục thể thao mạnh, dẫn đầu của cộng đồng doanh nghiệp cả nước.